Hàng năm vào dịp ông Công ông Táo, người dân Hà Nội lại nô nức mang cá chép ra các khu vực sông hồ để thả cá, tiễn Táo quân về trời.
Trong lúc phóng sinh cá thì rất nhiều người đã tiện tay thả luôn cả túi ni lông, bao bì đựng cá xuống sông, gây ô nhiễm môi trường.
Và dịp ông Công ông Táo năm nay đã có hơn 100 tình nguyện viên của nhóm Cá Chép thuộc dự án Đường Táo Quân.
Đã đứng tại các điểm cầu hồ sông của thành phố Hà Nội nhằm kêu gọi mọi người cùng bảo vệ môi trường.
Ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Nắm bắt được tập tục của người dân, theo thông lệ sẽ thả cá chép trong ngày tiễn ông Táo, tức ngày 23 tháng Chạp.
Ngay từ ngày 18 tháng Chạp, nhóm thanh niên tình nguyện này đã có mặt tại cầu Long Biên, Hà Nội từ 8 giờ sáng.
Để tuyên truyền, hướng dẫn cho người dân thủ đô bảo vệ môi trường.
Mục đích của chương trình xuất phát từ cái thực trạng mà sau khi chúng tôi nhìn quan sát từ nhiều năm ở trên các hồ.
Như ở trên khu vực.
Cầu Long Biên rồi các cái cầu khác ấy, là cứ mỗi đến ngày 23 tháng Chạp người dân cho khi đi thả cá.
Người ta thường thả thêm cả túi ni lông rồi là các cái đồ thờ cúng dưới sông ấy.
Thì nó thứ nhất là vừa gây ô nhiễm môi trường, thứ hai là làm mất cái mỹ quan đô thị ấy.
Nên là chúng tôi mới đưa ra cái ý tưởng là chúng tôi thực hiện chương trình này.
Sau khi nhận cá từ người dân, các bạn tình nguyện viên sẽ cho cá vào xô rồi từ từ thả xuống sông.
Cá chép được thả xuống sông bằng xô, tránh việc thả cá từ trên cao xuống dẫn đến chết cá.
Còn đồ lễ cho và giấy tiền sẽ được các bạn mang xuống tận nơi thả giúp người dân.
Đây là năm thứ năm triển khai chiến dịch đường Táo Quân.
Đã nhận được nhiều lời khen ngợi và sự ủng hộ nhiệt tình của người dân. Bạn cũng làm được những cái việc này rất là có ý nghĩa, giúp đỡ mọi người, cũng là giống như là mình giảm bớt được cái ô nhiễm môi trường, vì thông thường mọi người ý thức cũng không chưa được đề cao cho lắm, cho nên là hay bị vứt rác và vứt túi ni lông, mà túi ni lông đấy thì không có tự hủy được, thế cho nên là sẽ bị ô nhiễm rất là nhiều. Chúng tôi rất là cảm động với lại những cái hành động của các bạn trẻ đã vì môi trường trong.
Thả cá chép chầu trời là phong tục truyền thống, là nét đẹp của văn hóa Việt.
Nhưng phong tục chỉ thật sự đẹp khi đi cùng với những hành vi đẹp.
Mỗi người dân nếu có ý thức giữ gìn môi trường chung thì nét đẹp đó, phong tục đó sẽ được trân trọng và trường tồn cùng năm tháng.